Hạ Long năm 2023 thu hút hàng vạn lượt du khách cả nước và người dân đến tham dự.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã xây dựng phương án, triển khai lực lượng, biện pháp bảo đảm an ninh an toàn, sẵn sàng cho sự kiện đặc biệt này.
Những ngày này, lưu lượng phương tiện giao thông chở khách trên cả tuyến đường thủy và đường bộ tại thành phố Hạ Long vô cùng sôi động.
Đặc biệt là tại các vị trí diễn ra chương trình nghệ thuật, điểm bắn pháo hoa.
Vì vậy, trước ngày diễn ra lễ hội, lực lượng công an cùng các đơn vị chức năng liên quan đã có mặt tại các điểm chốt để bảo đảm an ninh trật tự, phân luồng, điều tiết giao thông.